Rồi anh chạy vào phòng lấy vàng cưới đưa cho mẹ. Hôm ấy thì tôi giận sôi người, thậm chí tôi còn đá anh xuống giường nữa.
Ngay ngày đầu đã bị quản lý tài chính như thế này khiến tôi phát điên.
Vậy mà phận làm dâu con, tôi cũng không muốn ngày đầu phải tranh cãi nên đã im lặng.
Ngay hôm sau, tôi nói cơ quan có việc gấp, phải lên lại thành phố để xử lý.
Thật tình tôi chẳng muốn ở nhà mẹ chồng thêm một ngày nào nữa.
Số vàng cưới mà bà cầm, nhưng tôi sẽ nhất định tìm cách giành lại.
Về sống chung với chồng được 2 tháng thì tôi dụ dỗ chồng, nói rằng muốn mua một cái tivi thật xịn.
Tôi nói, anh xin mẹ vàng để mua tivi và mua thêm ít đồ nội thất đi.
Anh cũng gọi điện và tỉ tê với mẹ, nhưng một lát anh vô và lắc đầu ngao ngán.
Tôi lúc đấy nổi giận đùng đùng, tôi nói với anh rằng.
Thà như ngày cưới mẹ đừng cho chúng ta vàng bạc.
Thà như đừng đứng trước mặt bố mẹ em để trao nhiều vàng, lấy danh nghĩa.
Rồi bây giờ lại đòi trắng trợn như thế.
Hay là bố mẹ anh muốn lấy thì nói thẳng với em một câu.
Chứ sao phải mập mờ là giữ hộ.
Nếu giữ hộ thì lúc con cần, sao chẳng chịu đưa?
Anh nhẹ nhàng giải thích với tôi là mẹ chỉ thấy chi tiêu như vậy không hợp lý.
Mẹ nghĩ là để dùng cho việc khác sẽ tốt hơn.
Tôi thì vẫn đùng đùng giận dữ. Chẳng lẽ tiền đã cho con cái rồi?
Lại còn tính toán xem việc gì mới được dùng, việc gì thì không hay sao?

Hôm ấy, tôi không một lời nhắc đến số vàng đó nữa.
Mỗi lần mẹ đến nhà chúng tôi chơi, mẹ tôi cũng khéo léo mua cái này cái kia.
Có lần bà thấy nhà thiếu máy xay sinh tố, bà cũng mua.
Thế nhưng bao nhiêu đó vẫn chưa thể lấy lại thiện cảm của tôi dành cho bà.
Trong tất cả mọi lời nói, cử chỉ của tôi đều thể hiện khó chịu và sự không thích với mẹ chồng.
Tôi chỉ mong bà lên rồi về cho nhà cửa yên bình trở lại.
Vì không có vàng cũng không có tiền tiết kiệm.
Nên tôi bảo với chồng tính toán làm ăn rồi để dành, sau này sinh con đẻ cái nữa chứ.
Khoảng một năm sau đó tôi có tin vui, số vàng mà mẹ chồng giữ bà cũng không hề nói lại.
Tôi nhắm mắt cho qua, dù sao tôi cũng có tiền để dành rồi.
Đến ngày sinh tôi không sinh thường mà phải sinh mổ, chi phí cũng cao hơn bình thường.
Sinh xong tôi lại không có sữa, phải mua sữa ngoài để cho con uống.
Mọi chi phí trong nhà dồn hết vào đứa bé. Mẹ chồng tôi đến thăm từ lúc trong viện.
Cho đến lúc tôi về nhà, nhưng tôi cũng chẳng muốn nói chuyện.
Tới lúc chồng tôi ra ngoài pha sữa, bà mới lại gần tôi mà nói rằng.
Mẹ không có ý giữ luôn vàng của con.
Mẹ biết là vợ chồng trẻ thì hay có những sở thích bốc đồng.
Khi chưa có con, tụi con sẽ chưa biết chi tiêu hợp lý.
Nhưng đến lúc có con rồi thì nhìn đâu cũng thấy thiếu thốn.
Giờ mẹ đưa số vàng này gửi lại cho con có thể tự quyết định làm gì tùy ý con.
Giờ con cũng đã là một người mẹ rồi, hãy dùng sao cho thật chín chắn.
Tôi cầm số vàng trên tay, nước mắt tự dưng chảy.
Tự dưng tôi thấy ái ngại.
Tôi thấy những món đồ lặt vặt hay chiếc tivi thật sang chảnh mà tôi thích.
Bỗng chẳng còn cần thiết vào lúc này nữa.
Thì ra bà giữ vàng là để tôi thấu hiểu, để tôi chi tiêu hợp lý hơn.
Trước giờ tôi đã hiểu lầm mẹ chồng và cứ nghĩ bà cất để dành cho riêng mình.
Giờ tôi mới thấy.
Mình thật vô tâm.
Giờ là mẹ rồi tôi mới thấy đúng là nuôi con và hiểu con thật không dễ dàng gì.
Tôi gục đầu vào vai bà mà khóc, chẳng thể nói một lời xin lỗi.
Tôi thật ngu muội khi trách nhầm mẹ chồng bấy lâu.
Câu chuyện thứ hai là như vậy, thưa quý vị.
Sau khi nghe xong, mọi người thấy như thế nào?
Thực ra, mối quan hệ của một đại gia đình từ hai thế hệ trở lên.
Thì đều có những sự phức tạp nhất định.
Nhất là mối quan hệ của mẹ chồng và nàng dâu.
Hơn nữa lại liên quan tới chuyện tiền bạc vật chất thì càng trở nên khó xử.
Nếu như mẹ chồng có tiết kiệm chi ly thì có lẽ đều có nguyên do.
Ông bà ta có câu, khéo ăn thì no, khéo co thì ấm.
Bởi xưa kia đời sống của ông bà còn rất nhiều thiếu thốn.
Đến miếng cơm manh áo cũng phải chắt bóp từng chút.
Vì vậy, với các bậc trưởng bối như cha mẹ chồng thì việc tính toán chi ly từng tí một trong gia đình.
Cũng là điều hoàn toàn dễ hiểu.
Nhưng trong cuộc sống hiện đại, việc giá cả thị trường ngày một tăng cao.
Nhu cầu vật chất của con người cũng ngày càng cần thiết được đáp ứng đầy đủ.
Lớp người trẻ tuổi như chúng ta dĩ nhiên chạy theo xu hướng thời đại.
Và sẽ khó có thể chi ly tính toán từng đồng như cha mẹ.
Thật ra để bắt kịp với xu hướng xã hội, điều này cũng không hề sai trái.
Xã hội phát triển thì con người cũng không thể tụt hậu so với sự phát triển đó.
Ở thời xưa.
Người con dâu hay có sự bất mãn, khó chịu.
Thì với thời nay.
Mẹ chồng cũng còn nhiều những mâu thuẫn về lối sống và văn hóa của con dâu.
Ở thời nào cũng vậy.
Cũng cần những sự chia sẻ, thấu hiểu.
Để có thể hòa hợp giữa mối quan hệ trong gia đình.
Để gia đình được yên ấm và hạnh phúc.
Gia đình là ngôi nhà tinh thần.
Là nơi mọi người tìm kiếm sự yêu thương.
Sự bình an và hạnh phúc.
Mối quan hệ giữa mẹ chồng nàng dâu.
Thường được xem là một trong những thử thách lớn nhất của cuộc sống gia đình.
Nếu biết cách xây dựng mối quan hệ này khéo léo.
Nó có thể trở thành nguồn sức mạnh.
Và trở thành niềm vui cho cả hai bên.
Mẹ chồng và nàng dâu hãy nhớ rằng.
Họ có vai trò và địa vị riêng trong gia đình.
Sự thành công của người kia.
Sẽ chẳng thể làm mất đi địa vị vốn có của người còn lại.
Podcast gia đình của báo Sức khỏe và Đời sống đã kết thúc.
Tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
Vào tối thứ bảy hàng tuần.